Vào khoảng 1 giờ sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Cao Bằng cho biết là vừa phát hiện một vụ xuất cảnh trái phép.
Vào thời điểm trên tại khu vực xóm Nậm Loát, Nguyễn Huệ, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Tổ kiểm soát liên ngành do phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Chủ trì phát hiện một xe ô tô con đi theo hướng từ thành phố Cao Bằng đến huyện Quảng Hòa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hai người Trung Quốc không xuất trình được giấy tờ xuất nhập cảnh theo quy định.
Theo kết quả nhanh COVID, cả ba người đều có kết quả âm tính.
Hiện cả ba trường hợp trên được đưa đi cách ly tập trung phòng chống dịch bệnh covid mười chín.